Trong không khí vui mừng chào đón năm mới 2017 tại các địa phương trên cả nước, những tấm lòng vàng, các nhà hảo tâm vẫn không quên chia sẻ khó khăn với những người nghèo, các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Tại Hà Nam, tối ngày 1 tháng 1 đã diễn ra chương trình Đêm chung tay Tết vì người nghèo Xuân Đinh Dậu 2017 nhằm kêu gọi các nhà hảo tâm chung tay hỗ trợ những gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Chương trình đêm chung tay Tết vì người nghèo Xuân Đinh Dậu năm 2017 là một trong những hoạt động nhân đạo từ thiện có ý nghĩa tốt đẹp và hết sức thiết thực khi Tết đến xuân về.
Tấm lòng cùng những món quà của cán bộ đảng viên nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp doanh nhân, các nhà hảo tâm sẽ góp phần giúp đỡ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh có điều kiện đón xuân đầy đủ và ấm áp, đồng thời có cơ hội xây dựng cuộc sống tốt đẹp.
Kết thúc chương trình, ban tổ chức đã nhận được số tiền hơn 17 tỷ đồng từ các cơ quan, ban ngành, các tổ chức, đơn vị doanh nghiệp và những người con Hà Nam sinh sống ở trong và ngoài tỉnh đã ủng hộ người nghèo của tỉnh Hà Nam.
Chương trình cũng đã trao 120 suất quà đến 120 hộ nghèo của 6 huyện, thành phố trong tỉnh Hà Nam.